Thưa quý vị, trên đường chở thi thể bệnh nhân từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh, xe cứu thương đã tông xe ô tô phía trước, tạo ra tai nạn liên hoàn giữa 5 xe ô tô.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng qua ngày 16 tháng 8 trên tuyến quốc lộ 13, đoạn qua phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Thanh Hải, 44 tuổi, lái xe cứu thương đưa tử thi tại một bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Dương về quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, xe đã đâm vào đuôi xe ô tô 16 chỗ.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe 16 chỗ lao lên, húc vào đuôi xe ô tô khác, tạo ra một vụ đâm xe liên hoàn giữa 5 xe ô tô trên quốc lộ 13.
Ngoài ra, một xe máy do nam thanh niên chạy phía sau không kịp xử lý đã tông vào xe cứu thương.
Tai nạn không gây thương vong, song đã khiến 4 xe ô tô và xe máy bị hư hỏng nặng.